Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội quyết định bỏ điều kiện để được mở cửa trường chỉ khi trong 14 ngày không có các ca f trong cộng đồng.
Tại tờ trình số 4095 của Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội gửi Ủy ban Nhân dân thành phố về việc cho học sinh khối lớp 10, 11.
Các trường trung học phổ thông và trung tâm giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên trở lại trường học sau thời gian tạm dừng đến trường để phòng dịch covid mười.
Sở này đề nghị tại các đơn vị xã, phường, thị trấn của tất cả 30 quận, huyện, thị xã có mức độ dịch ở cấp độ 1, cấp độ 2 trong 14 ngày tính đến ngày 30 tháng 11 không có các ca F0 trong cộng đồng.
Cho phép học sinh khối lớp 10, 11, 12, các trường trung học phổ thông và trung tâm giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên trở lại trường học từ ngày 6 tháng 12.
Sau khi có văn bản của Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội thống nhất đề xuất của Sở Giáo dục và Đào tạo.
Nhiều trường trung học phổ thông tỏ ra băn khoăn trước quy định về điều kiện mở cửa trường chỉ khi không có các ca f trong cộng đồng.
Vì hiện nay hầu như quận huyện nào cũng có f trong cộng đồng, do vậy sẽ không có trường nào đủ điều kiện mở cửa dù được thành phố cho phép.
Ngày 3 tháng 12, một số trường học ở quận Cầu Giấy cho biết đã nhận được thông báo của Phòng Giáo dục và Đào tạo quận Cầu Giấy với nội dung.
Trong vòng 14 ngày tính đến ngày 5 tháng 12, do địa bàn quận Cầu Giấy vẫn có F0 ngoài cộng đồng nên tuần sau học sinh khối trung học phổ thông của các trường trên địa bàn vẫn.
Chưa đi học được. Hiệu trưởng một trường trung học phổ thông trên địa bàn quận này cho biết, niềm vui sắp được đón học sinh trở lại trường chưa được một ngày.
Thì đã bị thông báo này phanh lại. Nếu cứ áp dụng không có F0 trong cộng đồng mới được mở cửa trường thì không biết đến bao giờ trường học mới tổ chức dạy học trực tiếp được.
Tuy nhiên, tại văn bản số 4156 của Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội phát đi ngày 3 tháng 12 về việc tổ chức dạy học trực tiếp cho học sinh các trường.
Trung học phổ thông, trung tâm giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên trên địa bàn các quận, huyện, thị xã đã bỏ quy định trong 14 ngày tính đến thời điểm ngày 30 tháng 11 không có các ca f trong cộng đồng.
So với tờ trình Ủy ban nhân dân thành phố trước đó. Trong văn bản vừa ban hành, Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội chỉ nêu các trường trung học phổ thông, trung tâm giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên trên địa bàn các xã.
Phường thị trấn của 30 quận, huyện, thị xã có mức độ dịch ở cấp độ 1, cấp độ 2 cho phép học sinh một số khối lớp trở lại trường học tập sau thời gian tạm dừng đến trường.
Ông Phạm Xuân Tiến, Phó Giám đốc Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội lý giải rằng nếu áp dụng quy định về không có F trong cộng đồng mới được mở cửa trường thì sẽ rất hiếm trường có thể đón học sinh trở lại.
Do đó, Sở Giáo dục và Đào tạo sau khi được phép của lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố đã điều chỉnh nội dung này.
Ông Tiến cũng cho rằng hiện nay việc phong tỏa, phòng dịch ở cộng đồng cũng đã thay đổi theo hướng linh hoạt hơn rất nhiều.
Ví dụ, trong một tòa nhà trung cư có F thì ban chỉ đạo phòng chống dịch ở phường xã đó chỉ quyết định phong tỏa một tầng hoặc một căn hộ có F và áp dụng cách ly với các trường hợp có liên quan, tiếp xúc trực tiếp.
Người dân ở các căn hộ khác vẫn sinh hoạt bình thường. Do vậy, trường học đóng trên địa bàn có F mà không được mở cửa cũng không còn phù hợp với quy định chống dịch trong tình hình mới nữa.
Trong văn bản cho phép học sinh trở lại trường, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội lưu ý những trường có học sinh lưu trú trên nhiều địa bàn khác nhau cần nắm rõ thông tin của học sinh này, cấp độ dịch và quy định cho đi học trở lại của địa phương nơi học sinh cư trú để bố trí linh hoạt giữa học trực tiếp và học trực tuyến.
Văn bản mới phát đi của Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội, ngoài việc nhắc lại nội dung trên, còn bổ sung rõ hơn, đối với các học sinh cư trú tại địa bàn có nguy cơ cao, mức độ dịch ở cấp độ 3, cấp độ 4, trường bố trí học trực tuyến.
Văn bản của sở cũng không đề cập tới việc học sinh cư trú tại địa bàn phường xã có f trong cộng đồng thì chưa được đến trường.
Nhiều ý kiến cũng cho rằng nếu áp dụng quy định này thì số học sinh đủ điều kiện đến trường cũng rất hiếm hoi.
Ghi nhận cho thấy đến chiều ngày 3 tháng 12, nhiều phụ huynh có con học trung học phổ thông ở Hà Nội vẫn cho biết chưa nhận được thông báo về việc đi học của con vào thứ Hai tuần tới.
Một số trường thì phát đi thông báo chung chung, nhắc lại văn bản của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội về mặt chủ trương và cho biết sẽ thông báo cụ thể sau khi có quyết định của Ủy ban Nhân dân quận, huyện về việc mở cửa trường ra sao.
Một số trường thì yêu cầu phụ huynh điền vào phiếu khảo sát các thông tin như hiện tại nơi học sinh cư trú là cấp độ mấy về dịch bệnh, học sinh có đủ điều kiện để tham gia học trực tiếp được hay không, điều kiện gồm có học sinh không phải là F0, F1, xã, phường nơi cư trú trong 12 ngày tính đến ngày 30 tháng 11 không có ca F0.
Tuy nhiên, các trường này cũng cho biết đó là khảo sát của trường để lên phương án tổ chức dạy học trực tiếp, còn quyết định cuối cùng sẽ được thông báo tới phụ huynh sau.
Theo Dân Việt đưa tin, chiều ngày 3 tháng 12, một lãnh đạo Ủy ban Nhân dân quận Hoàn Kiếm, Hà Nội xác nhận vừa phát hiện 22 trường hợp test nhanh dương tính tại tòa nhà BC, Bệnh viện Phụ sản Trung ương ở số 43, phố Trang Thi, quận Hoàn Kiếm.
Theo vị lãnh đạo này, qua xét nghiệm sàng lọc định kỳ đã phát hiện 22 người có kết quả test nhanh dương tính.
Trong số này có một nhân viên y tế bệnh viện, còn lại là người nhà và bệnh nhân đều ở tòa nhà BC, Bệnh viện Phụ sản Trung ương.
Tính đến thời điểm đầu giờ chiều nay, đã có 15 trường hợp cho kết quả khẳng định dương tính với SARS-CoV-2, số còn lại đang tiếp tục chờ kết quả.
Cùng ngày, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 quận Hoàn Kiếm thông báo.
Tìm người trên địa bàn thành phố đã đến tòa nhà BC Bệnh viện Phụ sản Trung ương, số 43 phố Tràng Thi, quận Hoàn Kiếm trong thời gian từ ngày 18 tháng 11 năm 2021 đến ngày.
2 tháng 12 năm 2021.
Người đã đến địa điểm trong thời gian như thông báo, chủ động tự cách ly tại nhà, nơi cư trú và liên hệ ngay với trạm y tế.
Trung tâm y tế trên địa bàn hoặc CDC Hà Nội 0241 022 nhánh 2 0969 082 115 0949 396 115 để được hướng dẫn và tư vấn.
Tất cả người dân trên địa bàn Hà Nội khi có một trong các biểu hiện như sốt, ho, đau họng, khó thở, đau người, mệt mỏi, ớn lạnh.
Cảm giác mất vị giác hoặc khứu giác cần liên hệ ngay với trạm y tế phường, xã nơi lưu trú để được hướng dẫn và làm xét nghiệm SARS-CoV-2 miễn phí.
Nhằm phát hiện sớm nguy cơ mắc bệnh covid mười chín.
Từ 18 h ngày 1 tháng 12 đến 18 h ngày 2 tháng 12, Hà Nội ghi nhận 509 ca COVID-19, trong đó có 233 ca cộng đồng, 198 ca tại khu vực cách ly, 78 ca trong khu phong tỏa.
Đây là số ca mắc kỷ lục được ghi nhận trong một ngày tại thủ đô ở đợt dịch thứ tư. 509 bệnh nhân ở trên tại 191 xã phường, thị trấn thuộc 30 trên 30 quận huyện, bao gồm Đống Đa 75 ca, Gia Lâm 45 ca, Ba Đình 41 ca, Thanh Xuân 30 ca, Nam

đây là số ca mắc kỷ lục được ghi nhận trong một ngày tại thủ đô ở đài loan
đây là số ca mắc kỷ lục được ghi nhận trong một ngày tại thủ đô ở đài loan
Với đó, cần phân công rõ trách nhiệm, bố trí cán bộ y tế sẵn sàng ứng trực để giám sát, theo dõi sức khỏe các trường hợp F1 thực hiện cách ly tại nhà và các F không thể nhẹ để sẵn sàng chuyển tuyến theo đúng quy định.
Sau khi nghe các ý kiến trao đổi, phát biểu kết luận, bà Nguyễn Thị Tuyến cho biết, những ngày gần đây, dịch bệnh trên địa bàn thành phố diễn biến rất phức tạp, số ca lây nhiễm trong cộng đồng liên tục tăng cao.
Thành phố sẽ điều trị theo quy mô 3 tầng, với những bệnh nhân F không thể nhẹ và không triệu chứng sẽ do hệ thống y tế cơ sở thu dung theo dõi sức khỏe. Với những bệnh nhân có triệu chứng nặng sẽ được điều trị tại các bệnh viện.